Trung tâm Y tế thị trấn Trường Sa, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa đã phẫu thuật cấp cứu thành công cho ngư dân Huỳnh Công Viên.
Trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, là lao động trên tàu cá QNG 95822 TS.
Khoảng 7 giờ sáng nay, Trung tâm Y tế thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận ngư dân Huỳnh Công Viên.
Trong tình trạng đau bụng nhiều và có biểu hiện sốt. Qua thăm khám và hội trần với các bác sĩ Bệnh viện Quân y 175.
Kết luận anh Viên bị viêm ruột thừa cấp giờ thứ 53.
Các y bác sĩ tại thị trấn Trường Sa đã tiến hành phẫu thuật cấp cứu thành công cho bệnh nhân.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định, đang tiếp tục được theo dõi và điều trị.